Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại diện Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các nhà tài trợ đã đến thăm tặng quà Tết cho gia đình chính sách, hộ nghèo huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước đã đến thăm và trao tặng quà cho 150 gia đình chính sách và hộ nghèo, đồng thời trao tặng 100 suất học bổng cho học sinh nghèo hiếu học của huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm, tặng quà chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã A Nông, huyện Tây Giang và cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng A Nông.
Phó Chủ tịch nước trao hỗ trợ đồn biên phòng An Nông 30 triệu đồng để chăm lo Tết cho cán bộ, chiến sĩ và trao hỗ trợ 20 triệu đồng cho xã An Nông tổ chức vui xuân đón Tết cho nhân dân.
Đồng thời hỗ trợ Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang 50 triệu đồng để chăm lo Tết cho các hộ gia đình khó khăn, gia đình chính sách của huyện.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong muốn đội ngũ cán bộ, đảng viên huyện Tây Giang tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết và nỗ lực hơn nữa để xây dựng huyện Tây Giang phát triển bền vững.
Không ngừng chăm lo cải thiện đời sống nhân dân, giữ vững an ninh chính trị, an ninh biên giới, làm tốt công tác hỗ trợ, giúp đỡ người dân nước bạn Lào ở vùng giáp danh.
Trước mắt, lãnh đạo huyện Tây Giang cần chuẩn bị tốt các điều kiện để tổ chức cho nhân dân vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc đầm ấm, an toàn, hạnh phúc, không để hộ gia đình nào vì hoàn cảnh khó khăn mà không có Tết.